Để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực nông nghiệp công nghệ cao cho các tỉnh phía Nam.
Trường Đại học Nông Lâm Tp Hcm đã trao bằng tốt nghiệp cho 252 tiến sĩ và thạc sĩ.
Chuyên ngành khoa học nông nghiệp.
Các tiến sĩ và thạc sĩ được nhận bằng tốt nghiệp đợt này gồm có 8 nghiên cứu sinh.
Được cấp bằng tiến sĩ về các chuyên ngành khoa học cây trồng, bệnh lý học.
Và chữa bệnh vật nuôi, lâm sinh và kỹ thuật cơ khí.
Học viên được cấp bằng thạc sĩ thuộc 14 chuyên ngành về bảo vệ thực vật, công nghiệp thực phẩm.
Kỹ thuật môi trường, nuôi trồng thủy sản, kinh tế nông nghiệp, công nghệ sinh học, chăn nuôi và thú y.
Trong quá trình đào tạo, các tiến sĩ và thạc sĩ đã thực hiện theo đúng quy chế đào tạo.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo và bảo vệ thành công luận án trước hội đồng chấm luận án cấp cơ sở và cấp trường.